Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong hôm nay 14 tháng 10.
Không khí lạnh sẽ tăng cường mạnh hơn, tác động xuống vùng đồng bằng.
Trong đó có thủ đô Hà Nội, gây mưa nhiều nơi ở Bắc Bộ.
Sáng sớm nay, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến hầu hết vùng núi phía Bắc.
Ở miền Trung, gió đông bắc xuống kết hợp gió đông trên cao.
cũng gây mưa diện rộng từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Cảnh báo có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, trên 120 mm trong ngày.
Đợt mưa kéo dài từ 2 đến 3 ngày, đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Cùng với mưa rông, nhiệt độ giảm, từ đêm nay Bắc Bộ và Thanh Hóa trời chuyển lạnh vào đêm và sáng sớm.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 23 độ C.
Vùng núi có nơi chuyển rét và nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 19 độ C.